Dưới sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Điều hành phiên họp, Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết về phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2017.
Chiều nay, với tỷ lệ 91,53% các đại biểu tán thành, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2017.
Theo đó, Quốc hội nhất trí phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2017 như sau.
Tổng số thu cân đối ngân sách nhà nước là 1.683.045 tỷ đồng, bao gồm số thu chuyển nguồn từ năm 2016 sang năm hai nghìn mười tám.
mười bảy, thu kết dư ngân sách địa phương năm 2016, thu từ quỹ dự trữ tài chính theo quy định của luật ngân sách nhà nước.
Tổng số chi cân đối ngân sách nhà nước là 1.681.414 tỷ đồng, bao gồm cả số chi chuyển nguồn từ năm 2017 sang năm 2018.
Bội chi ngân sách nhà nước là 136.963 tỷ đồng.
Bằng 2,74% tổng sản phẩm trong nước, không bao gồm kết dư ngân sách địa phương.
Nguồn bù đắp bội chi ngân sách trung ương gồm vay trong nước 70.125 tỷ đồng, vay ngoài nước 66.838 tỷ đồng.
Tổng mức vay của ngân sách nhà nước để bù đắp bội chi và trả nợ gốc là 283.981 tỷ đồng.